Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban sông Mekong Việt Nam đã tổ chức hội thảo tham vấn quốc gia.
Lấy ý kiến các chuyên gia và các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Về dự án thủy điện Bắc Lay của Lào trên sông Mekong.
Bắc Lay là công trình thủy điện thứ tư của Lào trên dòng chính sông Mekong.
Nằm ở vùng Bắc Lào và cách đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam khoảng 1.615 km.
Lượng điện do thủy điện Bắc Lay sản xuất ra dự kiến phần lớn sẽ bán cho Thái Lan.
Và phần còn lại 15% Lào sẽ sử dụng.
Quá trình tham vấn cho dự án thủy điện Bắc Lay có vai trò rất quan trọng.
Diễn ra trong bối cảnh xảy ra sự cố vỡ đập Sepan Senamnoi của Lào.
Gây nhiều tổn thất đối với con người và tài sản.
Do vậy, các quốc gia trong ủy hội đã bày tỏ quan ngại về tiêu chuẩn thiết kế.
và quá trình kiểm soát an toàn đập mà Lào sử dụng.
Đối với các dự án thủy điện đã được tham vấn trước đây.
Các chủ đầu tư thường chỉ tập trung vào thiết kế công trình mà ít chú ý đến đánh giá tác động.
Đặc biệt là các tác động xuyên biên giới, quan trắc theo dõi, nghiên cứu đánh giá, tham vấn cộng đồng.